Theo VTV, Sở Y tế tỉnh Yên Bái vừa có thông báo khẩn số 6 tìm người có mặt tại các địa điểm liên quan đến các ca mắc COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Để kịp thời kiểm soát, phát hiện những người có mặt tại các địa điểm liên quan đến trường hợp mắc COVID-19, Sở Y tế tỉnh Yên Bái thông báo khẩn tìm những người có mặt tại các địa điểm cụ thể như sau.
Quán karaoke Rome, thôn Thanh Tùng, xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái từ 19 h ngày 25 tháng 11 đến 1 h ngày 26 tháng 11.
Quán hát Khánh Linh, đường Lương Văn Can, tổ 8, phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, từ 20 giờ đến 23 giờ ngày 25 tháng 11.
Trường Cao đẳng nghề tỉnh Yên Bái, khu công nghiệp Đầm Hồng, xã Văn Phú, thành phố Yên Bái tại các thời điểm từ 7 giờ đến 11 giờ ngày 23 tháng 11, từ 8 giờ đến 11 giờ ngày 25 tháng 11.
Từ 8 h đến 10 h ngày 26 tháng 11.
Agribank chi nhánh thành phố Yên Bái, đường Đại lộ Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, đối diện với Vincom Yên Bái, từ 10 giờ 30 đến 10 giờ 40 ngày 26 tháng 11.
Nhà thầy Trường Cổng Chào Minh Bảo ăn 49 ngày từ 11 h đến 12 h ngày 26 tháng 11.
Đón con ở lớp 5 tuổi A, trường mầm non Bông Sen, tổ 17, phường Minh Tân, thành phố Yên Bái, từ 16 h đến 16 h 30 ngày 26 tháng 11.
Nhà riêng Khoa Nhẫm gần quán chay km 5 từ 18 h đến 19 h ngày 26 tháng 11.
Siêu thị Dũng Linh, 772 đường Điện Biên, thành phố Yên Bái, các thời điểm từ 19 giờ 30 phút đến 21 giờ ngày 26 tháng 11, từ 19 giờ 30 phút đến 21 giờ ngày 27 tháng 11.
Điểm test nhanh dịch vụ tại Trung tâm Y tế tp Yên Bái từ 10 h đến 10 h 30 phút ngày 28 tháng 11.
Tiểu đoàn 24, sư đoàn 355, xã Minh Bảo.
Thành phố Yên Bái vào các thời điểm ngày 24 tháng 11 và 25 tháng 11, ngày 27 tháng 11 và ngày 28 tháng 11.
Nhà riêng tại 925 đường Đại Đồng, tổ 4, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình từ 14 h 30 ngày 27 tháng 11 đến 8 h 45 phút ngày 29 tháng 11.
Quán hải sản Thủy Cường, số 16 đường Nguyễn Văn Cừ, phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái, từ 11 giờ đến 15 giờ ngày 25 tháng 11.
Chốt kiểm dịch y tế liên ngành xã Minh Quân, huyện Trấn Yên tại các thời điểm từ 15 h ngày 25 tháng 11 đến 15 h ngày 26 tháng 11 và ngày 28 tháng 11.
Phòng khám tai mũi họng bác sĩ Trinh, đường Kim Đồng, các thời điểm từ 14 giờ đến 18 giờ ngày 26 tháng 11, từ 16 giờ đến 17 giờ 30 ngày 27 tháng 11.
Sân cầu lông Liên đoàn Lao động tỉnh, đối diện chợ km 6, từ 18 h đến 19 h 20 ngày 26 tháng 11. Quán bia Kiều gần Vincom Yên Bái, từ 19 h đến 21 h 45 ngày 27 tháng 11.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bạn nhé
Sân bóng Tòa án tỉnh các thời điểm từ 17 giờ đến 18 giờ ngày 23 tháng 11, từ 17 giờ đến 19 giờ ngày 25 tháng 11. Hyundai Yên Bái, thôn 5, xã Văn Phú, thành phố Yên Bái, gần cầu Văn Phú, từ 8 giờ đến 17 giờ ngày 26 tháng 11 và 27 tháng 11. Sân